Tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020, phát động phong trào thi đua cả tỉnh chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Dự hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, mặc dù có xuất phát điểm thấp so với cả nước như bước vào xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, bằng ý chí lớn, khát vọng cháy bỏng và quyết tâm cao, tỉnh Hà Tĩnh đã xây dựng thành công chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Và trở thành một trong những địa phương tiêu biểu của cả nước với nhiều mô hình mới, cách làm hay, sáng tạo.
Bên cạnh việc thừa kế những kết quả cách làm đã đạt được.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục quán triệt tư tưởng lớn trong nghị quyết 26 về nông nghiệp, nông thôn, nông dân.
Nhất là xem xét xây dựng kế hoạch, quy hoạch xây dựng nông thôn mới gắn với việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã, huyện trong thời gian tới. Mạnh dạn cả cái việc thu hồi những cái.
Đặc biệt chú trọng xây dựng nông thôn mới ở những vùng khó khăn như vùng bãi ngang, vùng núi, vùng rốn lũ.